Thưa quý vị, mẹ thường được xem như cô giáo đầu tiên trong cuộc đời mỗi người.
Là người dạy cho con những nét chữ đầu tiên.
Nhưng cũng có những người phụ nữ thiếu may mắn, không biết đọc, không biết viết.
Trở thành học sinh đặc biệt của chính con mình.
Sau đây là câu chuyện về hành trình dạy chữ cho mẹ của một học sinh lớp 6 ở huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Hơn 4 năm nay, bất kể khi nào hai mẹ con có thời gian bên nhau.
Bé Lê Thị Anh Thư lại tranh thủ dạy mẹ học.
Ban đầu, em và mẹ làm quen với bảng chữ cái, ghép vần, tập viết.
Rồi tới các con số, các phép cộng trừ nhân chia đơn giản.
Mẹ bận rộn, khó nhớ và nhanh quên, anh Thư đã phải cố gắng rất nhiều để không bỏ cuộc.
Đầu tiên thì em cảm thấy xấu hổ, nhưng sau đó em nghĩ mãi.
Em mới thấy rằng có gì đâu mà xấu hổ.
Mẹ mình thiệt hơn người khác thì mình phải thương mẹ, phải giúp đỡ mẹ.
Bố của anh Thư bị ảnh hưởng bởi chất độc da cam, sức khỏe ngày càng giảm sút.
Từ trước đến giờ, gánh nặng gia đình dồn cả lên đôi vai của mẹ anh Thư.
Trước đây chị chỉ quanh quẩn với ruộng đồng, làm những công việc nặng nhọc để kiếm sống.
Từ khi biết đọc, biết viết.
Chị đã bắt đầu bán hàng trực tuyến để có thêm thu nhập.
Lúc khi chưa biết chữ thì những các cái về mua bán gì nó vất vả lắm.
Mà nhiều khi rồi nhiều người là người ta lại còn ăn chặn á.
Thì từ sau rồi con nó hỏi mẹ, mẹ cố gắng học để mà biết tí chữ.
Anh Thư bị bệnh tim bẩm sinh, phải phẫu thuật từ khi lên 5 tuổi.
Sức khỏe yếu khiến em thiệt thòi nhiều so với chúng bạn.
Mặc dù vậy, anh Thư luôn vui vẻ, hòa đồng, sẵn sàng hỗ trợ các bạn trong học tập.
Trên hành trình vượt lên khó khăn của mình, thật may là em luôn có thầy cô, bạn bè và những người yêu thương cùng đồng hành chia sẻ.